Sáng ngày 24 tháng 5, Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch bệnh COVID-19 cho biết đã ghi nhận thêm một ca dương tính với virus SARS-CoV-2 trên chuyến bay VN0062 từ Nga về ngày 13 tháng 5, được cách ly ngay, không có nguy cơ lây ra cộng đồng.
Theo thông tin từ Tiểu ban điều trị Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19, tính từ 18 h ngày 23 tháng 5 đến 6 h ngày 24 tháng 5.
Việt Nam ghi nhận thêm một ca dương tính là bệnh nhân từng mắc COVID-19 tại Nga nhưng đã khỏi bệnh trước khi về Việt Nam.
Tại thời điểm bệnh nhân nhập cảnh ngày 13 tháng 5, kết quả xét nghiệm vẫn là âm tính.
Tuy nhiên, ngày 23 tháng 5, Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương xét nghiệm cho kết quả dương tính. Bệnh nhân được cách ly ngay khi nhập cảnh, không có nguy cơ lây ra cộng đồng.
Như vậy, tổng số ca mắc COVID-19 tại Việt Nam là 325 ca, trong đó đã có số ca điều trị khỏi là 267 ca.
Số ca còn dương tính với SARS-CoV-2 là.
Số ca có kết quả xét nghiệm âm tính lần một với SARS-CoV-2 là 6 ca.
Số ca có kết quả xét nghiệm âm tính lần hai trở lên với SARS cov 2 là 4 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 15.412 người, trong đó cách ly tập trung tại bệnh viện 58 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác 8.523 người, cách ly tại nhà nơi lưu trú 6.831 người.